Khoảng 10 năm trở lại đây thì có hàng nghìn hộ dân ở tỉnh Bình Phước đã bỏ ra tiền tỷ để xây nhà dụ chim yến về ở rồi khai thác tổ bán.
Nghề nuôi chim yến đang đem lại thu nhập khá cao cho người dân.
Tuy nhiên gần đây, nhiều hộ dân hết sức hoang mang vì xuất hiện một số đối tượng đột nhập để khai thác tổ yến, gây tổn thất về mặt kinh tế, làm chết chim yến non.
Năm 2011, gia đình anh Phùng Văn Thế ở khu phố Thanh Bình, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, đầu tư hơn 2 tỷ đồng mua nhà nuôi yến cách nhà ở khoảng 1 km.
Nhờ chim yến về ở đông nên gia đình anh Thế có nguồn thu nhập khá và ổn định.
Cách đây không lâu, gia đình anh bị kẻ gian đột nhập vào hai nhà nuôi chim yến, làm thiệt hại lớn về kinh tế của gia đình. Ví dụ nhà tôi vừa rồi bị đột nhập lấy hai trại thì chắc hết khoảng 8 ký, chắc hết đủ.
năm hai nghìn mười một gia đình anh phùng văn thế ở khu phố thanh bình phường tân bình thành phố đồng xoài tỉnh bình phước đầu tư hơn hai nhà nuôi chim yến làm thiệt hại lớn về kinh tế của gia đình
Kẻ gian thường lợi dụng những đêm trời mưa kèm theo gió lớn lại không có điện, chủ nhà không đến trông coi, rồi dùng thang dây đột nhập lấy yến.
Trong thời gian vừa qua, đã có hàng chục hộ dân đến cơ quan chức năng trình báo bị kẻ gian đột nhập vào nhà nuôi chim yến để lấy tổ, gây tổn thất lớn về kinh tế và làm suy giảm bầy đàn.
Trước thực trạng trên, cơ quan chức năng tỉnh Bình Phước đã vào cuộc điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.